Thưa quý vị, chiều ngày 2 tháng 1, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Tháp đã huy động thêm nhiều thiết bị đến hiện trường để hỗ trợ giải cứu bé trai.
Ghi nhận đến 17 giờ chiều, công tác cứu hộ vẫn đang khẩn trương diễn ra.
Quân khu 9 cũng đã điều động thêm lực lượng công binh cùng với nhiều trang thiết bị hỗ trợ để giải quyết vấn đề.
Lực lượng cứu hộ tiếp tục nạp oxy vào miệng hố bằng ống truyền khí.
Dù nạn nhân không có tương tác, nhưng các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Tháp vẫn đang tiếp tục nỗ lực với phương châm còn nước còn tát.
Chúng tôi sử dụng lực lượng chuyên nghiệp của cứu nạn, đồng thời là huy động quân sự và những lực lượng khác liên quan để mà phục vụ cho công tác cứu nạn này.
Và sẽ liên tục duy trì đến khi mà cứu được cháu bé lên.
Khó khăn lớn nhất hiện nay là trụ bê tông được đóng sâu khoảng 35 mét, gồm ba cọc rời hàng lại với nhau.
Theo phương án cứu hộ ban đầu, lực lượng cứu hộ sẽ khoan một lỗ rỗng để dùng phương pháp xoáy nước xung quanh thành cọc bê tông.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện sẽ không thể làm gấp bởi có nguy cơ.
Làm gãy cọc gây nguy hiểm cho cháu bé.
Chúng tôi cũng sử dụng cái giải pháp là xối nước, tạo ra cái ma sát, giảm cái ma sát thành cọc.
Và khi đất đã nhão ra và giảm ma sát thành cọc thì chúng tôi sẽ sử dụng thiết bị cẩu sẽ nâng cọc lên và chúng tôi sẽ cứu hộ.
Theo tiên lượng, do bé trai rơi từ độ cao trên 30 mét xuống nên có thể đã xảy ra đa chấn thương.
Ngoài ra ở độ sâu trên 30 mét sẽ rất lạnh và thiếu không khí.
Nên tình hình cháu bé vẫn đang được tiên lượng khá dè dặt.
Việc triển khai lực lượng công binh với mục đích dùng camera nội soi để xác định vị trí nạn nhân.
Sau đó dùng thiết bị kỹ thuật cất trụ bê tông để đưa bé ra.
Liên quan đến vụ việc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã ký công điện chỉ đạo các cơ quan liên quan tập trung cứu nạn, khắc phục hậu quả sự cố.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch tỉnh Đồng Tháp chỉ đạo các cơ quan chức năng chủ trì tiếp tục phối hợp với Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Quốc phòng, Bộ Xây dựng, Bộ Giao thông Vận tải huy động mọi lực lượng, phương tiện cần thiết để tập trung triển khai công tác cứu nạn kịp thời.
Bảo đảm yêu cầu nhanh nhất, hiệu quả nhất, kịp thời thăm hỏi, động viên gia đình người bị nạn.
Chúng tôi sẽ quyết tâm chỉ đạo các đơn vị chức năng là cứu hộ phải xuyên suốt.
Trong cái hoàn cảnh khó khăn nhưng mà chúng tôi sẽ quyết tâm làm.
Cũng theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp, hiện khối công việc giải cứu cháu bé rất lớn, phải điều động thiết bị nhân lực.
Vì vậy, phải có sự phối hợp nhịp nhàng, sự đồng thuận của cả hệ thống chính trị và người dân để quá trình cứu hộ cháu bé thuận lợi.
Thưa quý vị, trong chiều ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ Tết Dương lịch năm 2023.
Lưu lượng người tham gia giao thông tại các cửa ngõ thủ đô Hà Nội dù có sự gia tăng nhưng tình trạng ùn ứ cũng được giảm nhiều thiểu.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Thưa quý vị, tôi đang có mặt tại cửa ngõ cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, lối đi vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ Tết Dương lịch năm 2023 nên nhu cầu đi lại của người dân tăng cao, vô cùng đông đúc.
Tuy nhiên cho đến bây giờ chưa xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài. Lực lượng cảnh sát giao thông đang tiến hành điều.
Tiết, phân luồng từ xa, hạn chế ùn tắc. Tại cửa ngõ cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, lưu lượng các phương tiện tham gia giao thông bắt đầu tăng lên, đông hơn ngày thường rất nhiều, tuy nhiên chưa ùn tắc.
Lực lượng xử lý ùn tắc kịp thời hoặc các sự cố tai nạn giao thông trên đường, kiên quyết không để xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài. Dự kiến là bà con từ quê sẽ đổ lên với phương.

Tết dương lịch năm nay khá gần Tết Nguyên đán nên nhiều người không về quê mà ở lại Hà Nội. Đó cũng là nguyên nhân khiến phương tiện và hành khách tại các bến xe không đông đúc như mọi năm.
Về cái lượng xe của cái đợt nghỉ Tết Dương lịch thì xe liên tỉnh thì tăng 15%, lượt khách thì tăng khoảng 200%.
Bến xe chúng tôi cũng đã phối hợp với tất cả các lực lượng công an trạm.
Công an bến xe Giáp Bát, công an phường Giáp Bát, công an quận Hoàng Mai, thanh tra quận Hoàng Mai và.
Tết Dương lịch. Và chúng tôi cũng bố trí 100% cán bộ công nhân viên đi làm để giải tỏa trong cái đợt Tết Dương lịch để bà con đi lại được thuận tiện nhất.
Theo dự báo, mật độ phương tiện tham gia giao thông sẽ tiếp tục tăng cao.
Đặc biệt là tại những cửa ngõ và các tuyến vành đai, các tuyến có bến xe, nhà ga.
Do đó, người dân cần cân nhắc và chọn lựa cho mình lộ trình phù hợp, tuân thủ tuyệt đối sự điều tiết của lực lượng chức năng.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn rất lớn.
Thiêu rụi một bãi thu mua phế liệu ở huyện Krông Búk.
Hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 6 giờ sáng nay.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được tin báo cháy.
Tại bãi thu mua phế liệu của gia đình ông Nguyễn Văn Ngộ ở xã Pâng Drang, huyện Rongbuk.
Ngay lập tức đơn vị đã điều động 5 xe chữa cháy, 2 máy bơm cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Tại hiện trường, ngọn lửa bao trùm toàn bộ bãi phế liệu, cột khói bốc cao hàng trăm mét kèm theo nhiều tiếng nổ lớn.
Sau 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng toàn bộ diện tích hơn 100 m hai của bãi phế liệu bị thiêu rụi.
Thiệt hại tài sản ước tính khoảng 150 triệu đồng.
Nhận định nguyên nhân ban đầu là do sự cố hệ thống thiết bị điện.
Thưa quý vị, vào dịp cuối năm, nhu cầu sản xuất mua bán hàng hóa trên thị trường tăng cao.
Và đây cũng là thời điểm các cơ sở sản xuất và các khu chợ truyền thống, trung tâm thương mại.
Ở địa bàn tỉnh Hòa Bình tăng cường thời gian, công suất hoạt động để phục vụ người tiêu dùng.
Do đó thì nguy cơ cháy nổ luôn thường trực nếu như chúng ta chủ quan lơ là công tác phòng cháy chữa cháy.
Và trước thực trạng này, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức và kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho người lao động, tiểu thương.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra xử lý, kịp thời khắc phục những thiếu sót vi phạm an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ vào thời điểm cuối năm.
Chợ Thái Bình, thành phố Hòa Bình, nhiều hộp cứu hỏa đã hỏng như thế này, tuy nhiên chưa được thay mới.
Nhiều tiểu thương kinh doanh buôn bán lấn chiếm vỉa hè, nếu sự cố xảy ra sẽ rất khó triển khai phương án chữa cháy. Tại thì cái kiosk của mình đang lấn chiếm cái hành lang đấy, thì cái hộp chữa cháy.
Tường này thì đang cản trở cái lối tiếp cận. Đấy, nếu mà có xảy ra cháy thì bọn cháu không tiếp cận được. Cô đang vi phạm cái quy định về phòng cháy chữa cháy đấy. Cô nhá, thì ngay sau đây thì tất cả các quầy sạp này cô phải thu dọn hết vào trong cái kiosk của mình. Cho nó rộng rãi thì cũng không nghĩ rằng là có nhiều những cái nó nguy hiểm như thế. Bây giờ sẽ rút kinh nghiệm là không bày như thế. Thời điểm cuối năm, nhu cầu sử dụng ga cũng tăng cao.
Tại các cơ sở san chiết ga trên địa bàn, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Hòa Bình.
Liên tục kiểm tra, hướng dẫn về an toàn và tuyên truyền về những nguy cơ cháy nổ.
Nhằm nâng cao ý thức của người lao động cũng như chủ doanh nghiệp.
Để bảo đảm tình hình an ninh trật tự cho người dân vui Tết đón xuân, các đơn vị trong lực lượng công an toàn tỉnh Hà Tĩnh đã mở đợt cao điểm ra quân, quyết liệt triển khai các biện pháp đấu tranh có hiệu quả đối với các hành vi liên quan đến pháo.
Theo thống kê, từ ngày 15 tháng 9 năm 2022 đến ngày 22 tháng 12 năm 2022, toàn tỉnh phát hiện bắt giữ xử lý 78 vụ, 115 đối tượng, thu giữ 1.545 kg pháo, 460 quả pháo nổ, 1,45 kg thuốc pháo, 13,9 kg tiền chất thuốc pháo.
Đơn vị đã chủ động là tham mưu ban giám đốc, là cùng tham mưu ban giám đốc là xây dựng các văn bản để chỉ đạo kịp thời, quyết liệt đối với công an các huyện, thị xã, thành phố.
Tham mưu cho ban giám đốc chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác tuyên truyền và ký cam kết đến hộ gia đình, tổ dân phố, tổ liên gia nhằm nâng cao nhận thức cho người dân.
Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm về pháo, nhất là tình trạng lợi dụng bưu chính, các hình thức chuyển phát nhanh, phương tiện giao thông vận tải để vận chuyển giao nhận pháo, hoạt động mua bán trái phép pháo trên không gian mạng.
Các đơn vị trong công an tỉnh Hà Tĩnh sẽ tiếp tục tập trung lực lượng, phương tiện, tổ chức rà soát, đấu tranh, bắt giữ, xử lý nghiêm đối với các hành vi phạm tội và vi phạm pháp luật về pháo, bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, góp phần mang lại một cái Tết an toàn, lành mạnh.
Quý vị, hiện nay các hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng vô cùng phổ biến và ngày càng tinh vi.
Gần đây, một phương pháp lừa đảo mới xuất hiện được các kẻ gian áp dụng thông qua hình thức mạo danh là nhân viên tuyển dụng ngân hàng tiến hành thu tiền của các ứng viên.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Vừa tốt nghiệp đại học, đang có nhu cầu đi làm, người đàn ông này tìm thấy thông tin tuyển dụng của một ngân hàng trên mạng xã hội Facebook.
Sau khi hỏi thông tin, anh đã tin tưởng, đồng ý nộp phí tham gia ứng tuyển vào vị trí giao dịch viên cho người tự xưng là nhân viên làm việc tại phòng tuyển dụng của ngân hàng.
Mình thấy trên page tuyển dụng của PG Bank thấy các thông tin đầy đủ nên là mình nhắn hỏi hỏi về tuyển dụng giao dịch viên.
Mình có nhắn hỏi thông tin thì người ta yêu cầu mình thu phí tuyển dụng là 500.000 đồng.
Lúc đấy thì mình cả tin nên chuyển khoản trước. Sau đấy thì bị chặn nên là mới phát hiện ra là mình bị lừa.
Nắm bắt được cái tâm lý của rất nhiều người mà có thể là những người đang thất nghiệp, và thường thì một lần, hai lần, có khi là đến ba lần để tạo một cái lòng tin nhất định cho các cộng tác viên đó.
Và đến lần tiếp theo thì các đối tượng.
Này sẽ dụ bằng những cái câu chuyện để mà có thể tăng cái lãi suất lớn hơn.
Các đối tượng lừa đảo sẽ lợi dụng sự chủ quan của ứng viên, lừa ứng viên chuyển tiền về tài khoản tham gia khảo sát hoặc phí tham gia tuyển dụng và hứa hẹn sẽ được trả lại với lãi suất cao, sau đó chiếm đoạt của ứng viên.
Khi mà các cơ quan chức năng phát hiện thì có thể hoàn toàn xử lý về cái tội là tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với lại những cái đối tượng này.
Cái mức cao nhất đối với tội lừa đảo là xử phạt tù đến chung thân.
Và cái số tiền mà lừa đảo từ 2 triệu đồng trở lên thì đã có thể là khởi tố về mặt hình sự.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Phía ngân hàng PG Bank cũng đưa ra khuyến cáo, PG Bank chỉ có duy nhất fanpage tuyển dụng.
Và hoàn toàn không thu bất kỳ loại phí nào đối với ứng viên ứng tuyển tại PG Bank.
Do đó, để tránh rơi vào trường hợp đáng tiếc, các ứng viên cần tăng cường cảnh giác trong tiếp nhận thông tin, đặc biệt là các hành động liên quan đến giao dịch ngân hàng.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày 2 tháng 1 năm 2023, tức là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ Tết Dương lịch năm.
đây cũng là thời điểm mà người dân sẽ có thể tìm hiểu về tội lừa đảo
Người lao động cùng với học sinh sinh viên từ các tỉnh thành quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh cũng như là người dân thành phố trở về sau những chuyến du lịch.
Chúng tôi cũng đã có buổi ghi nhận về tình hình giao thông tại khu vực cửa ngõ của thành phố Hồ Chí Minh.
Trên tuyến quốc lộ 1A hướng từ miền Tây về tp hcm đang có một lượng rất đông xe máy và ô tô di chuyển qua đây.
Tại giao lộ này có hệ thống đèn tín hiệu giao thông và luôn được các cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông Tân Túc tổ chức phân luồng điều tiết giao thông.
Nên khu vực này các phương tiện đi lại vẫn rất ổn định.
Mặt khác, ghi nhận cũng cho thấy lượng người dân ở miền Tây nay về quê ăn Tết cũng đã giảm đáng kể so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân một phần là Tết Dương lịch khá gần với Tết Nguyên Đán nên người dân có lẽ sẽ dành ngày nghỉ cho Tết cổ truyền nhiều hơn.
Tôi đang có mặt trên tuyến quốc lộ 1A đoạn giao cắt với đường Đoàn Nguyễn Tuấn.
Đây là một trong những giao lộ mà thường có lượng lớn phương tiện di chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Những năm trước thì đã từng xảy ra ùn tắc tại đây.
Tuy nhiên năm nay thì ghi nhận thì lượng lớn phương tiện đã đổ dồn về, mặc dù đã là cao điểm của ngày cuối lễ kỳ nghỉ lễ này.
Nhưng phương tiện đi qua đây vẫn dễ dàng thuận lợi và chưa ghi nhận tình trạng ùn tắc. Thì nó cũng lượng khách thì nói chung là công nhân.
Tại giao lộ Nguyễn Văn Linh và tuyến đường dẫn cao tốc Tp Hcm Trung Lương ghi nhận lượng xe khách, xe tải qua đây cũng đã đông và trở nên nhộn nhịp, nhưng di chuyển vẫn được ổn định.
Thực hiện công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa ngăn chặn ùn tắc, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã lên sẵn phương án bố trí 100% quân số.
Đồng thời sử dụng hệ thống camera giao thông giám sát theo dõi và phối hợp với công an các tỉnh lân cận để điều tiết phân luồng. Để phục vụ cho người dân nghỉ lễ trong cái dịp Tết Dương lịch năm 2023 thì lực lượng.
Cảnh sát giao thông thành phố đã chủ động tham mưu cho công an thành phố cũng như là ban an toàn giao thông thành phố trong công tác phối hợp giữa ban an toàn giao thông của công an 21 quận huyện thành phố Thủ Đức cũng như là công an quận huyện thành phố Thủ Đức trong.
Công tác phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông trong công tác chỉ huy điều tiết giao thông, cảnh sát giao thông công an thành phố cùng với các cái đội trạm và lực lượng cảnh sát giao thông công an cấp huyện phối hợp với thanh tra giao thông, thanh niên xung phong cũng như là các phòng của cục C08 tại hai đầu cao tốc để làm sao để đảm bảo giao thông.
Về công tác kiểm tra xử lý các vi phạm giao thông trong dịp Tết Dương lịch 2023 này, từ 30 tháng 12 đến trưa ngày 2 tháng 1 năm 2023, đã kiểm tra xử lý 2.511 trường hợp vi phạm.
Trong đó tước giấy phép lái xe có thời hạn 468 trường hợp, tạm giữ 880 mô tô và 4 ô tô, dự kiến số tiền phạt là 4 tỷ 500 triệu đồng.
Cao cảnh giác, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác tội phạm để nhân dân và du khách đến Cần Thơ được hưởng một mùa xuân yên vui và hạnh phúc.